Nhà sản xuất đến từ Mỹ cho hay họ có thể tung ra loại vaccine COVID-19 được cải tiến công thức dành riêng để chống biến chủng quan ngại Omicron.
Thời điểm mà Moderna dự kiến ra mắt sản phẩm này là đầu năm 2021.
Nếu phải sản xuất công thức vaccine hoàn toàn mới, chúng tôi sẽ có nó vào đầu năm 2022 trước khi sẵn sàng sản xuất số lượng lớn, giám đốc y tế Moderna nói.
Moderna là vaccine dựa trên nền tảng mRNA và chúng tôi có thể phát triển rất nhanh.
Chúng ta sẽ biết khả năng bảo vệ của vaccine hiện tại trước biến chủng mới trong vài tuần nữa, ông Guron nói thêm.
Theo CNBC, đại diện hãng dược vẫn chưa tiết lộ phiên bản vaccine này có phải công thức mới hay không.
Vấn đề liệu có thực sự cần công thức vaccine hoàn toàn mới hay phiên bản vaccine hiện tại có chống được biến chủng Omicron cũng không được nhắc tới.
Vào ngày lễ tạ ơn của Mỹ.
Moderna đã huy động hàng trăm nhà nghiên cứu từ sáng sớm để bước vào dự án phân tích mổ xẻ biến chủng Omicron.
Trước câu hỏi liệu người đã tiêm 3 hoặc 4 liều vaccine COVID-19 sẽ được bảo vệ tốt hơn trước biến chủng mới.
Ông Bouton nhấn mạnh điều này phụ thuộc vào thời gian tính từ mũi tiêm cuối cùng.
Dù vậy, đến thời điểm này, chuyên gia của Moderna chưa thể đưa ra câu trả lời chính xác.
Vì tất cả số liệu vẫn đang được nhóm chuyên gia của hãng dược làm việc ngày đêm để tìm ra.
vắc xin covid mười chín
19 hiện tại vẫn có thể cung cấp khả năng bảo vệ đáng kể.
Do đó, ông Putin nhấn mạnh người chưa được tiêm chủng hoặc đủ điều kiện tiêm mũi tăng cường.
Nên sớm được nhận vaccine covid mười chín.
Đây là chủng virus nguy hiểm nhưng tôi khá lạc quan vì chúng ta có nhiều thứ trong kho vũ khí chống lại nó.
Vị chuyên gia nói thêm.
Trước đó, Moderna khẳng định sẽ phát triển liều tăng cường chống lại biến chủng Omicron.
Đại diện Moderna cho biết đây là một trong ba chiến lược mà công ty đang thực hiện.
Để giải quyết mối đe dọa mới.
Bao gồm tăng liều lượng vaccine hiện có.
Chúng tôi đang làm việc nhanh nhất có thể để hiện thực hóa chiến lược của mình.
Trong việc giải quyết các biến chủng mới, giám đốc điều hành của Moderna cho biết.
Hãng dược cũng cho biết liều tăng cường đang nghiên cứu cũng sẽ có tác dụng.
Với các biến chủng đáng quan ngại khác như Delta và Beta.
Chúng nhiều lần được chứng minh có hiệu quả với các biến chủng mới.
Trong thử nghiệm lâm sàng 60 đến 90 ngày.
Cũng khẳng định sẽ điều chỉnh công thức để chống lại biến chủng mới.
Omicron được Tổ chức Y tế Thế giới đặt tên chính thức.
Và liệt kê vào danh sách biến chủng đáng quan ngại vào ngày 26 tháng 11.
Theo nghiên cứu từ Nam Phi, biến chủng này dễ lây lan hơn với 32 đột biến.
Được phát hiện tại protein gai S, đặc biệt 15 đột biến tại vùng gắn kết thụ thể.
Và vị trí furin, nơi có thể làm tăng khả năng lây lan.
Giới chức y tế các nước cảnh báo những đột biến này giúp virus lây lan nhanh.
Và kháng được vaccine covid.
Hiện có. Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa đặt tên cho biến chủng SARS-CoV-2.
Xuất hiện ở Botswana, Nam Phi.
Đây là biến chủng được coi là rất nguy hiểm vì khả năng lây lan có thể hơn 5 lần Delta.
Trước đó, biến chủng Delta đã khiến hàng loạt quốc gia quay trở lại với ác mộng COVID-19.
Sau khi tưởng như đã kiểm soát được dịch bệnh.
Omicron có hơn 32 đột biến được phát hiện tại protein gai.
Đột biến tại vùng gắn kết thụ thể và vị trí furin, nơi có thể làm tăng khả năng lây lan.
Trong vô số các đột biến mới, Omicron có 3 đột biến cũ của biến chủng Nam Phi.
Biến chủng Nam Phi rất đề kháng với kháng thể trung hòa.
Những đột biến chắc chắn sẽ ảnh hưởng tới khả năng của vaccine hoặc kháng thể đơn dòng.
Mức đề kháng cụ thể sẽ được nghiên cứu và tính toán thêm.
Ngay sau khi thông tin về biến chủng này.
Được WHO xác nhận, chính phủ hàng loạt quốc gia từ châu Âu tới châu Á đã.
Siết chặt biện pháp phòng chống dịch, đóng cửa biên giới với người đến từ các nước miền Nam châu Phi.
Nước Mỹ cũng ngay lập tức ban lệnh cấm nhập cảnh với những người đến từ Nam Phi.
Ngày 25 tháng 11, Pháp cũng khởi động chiến dịch tiêm mũi vaccine bổ sung cho tất cả những người trưởng thành.
Đồng thời, cơ quan y tế EU phê chuẩn mũi tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em nhóm tuổi từ 5 đến 11.
Các biến chủng nguy hiểm như Beta hay Omicron đều xuất hiện tại Nam Phi.
Nơi những quốc gia có tỷ lệ mắc HIV cao nhất.
Suy giảm miễn dịch là môi trường thuận lợi cho virus sinh sôi, phát triển và tạo biến thể.
Tuy nhiên, số lượng đột biến khổng lồ trong một biến thể như Omicron là điều khiến các nhà khoa học lo lắng.
Vì có sự xuất hiện biến thể ở nhiều quốc gia khác nhau.
Các nước lớn nên tiếp tục chia sẻ vaccine cho nước khác để khống chế đại dịch toàn cầu này.
Các loại vaccine hiện tại kể cả Pfizer và Moderna vẫn có thể kìm hãm biến thể Delta.
Đặc biệt giảm tỷ lệ tử vong.
Tuy nhiên, nguy cơ lớn hiệu quả của vaccine với biến.

Bởi các đột biến tại vị trí protein gai, đặc biệt là vùng RBD quá nhiều.
Chúng là vị trí vaccine được thiết kế ban đầu hướng tới.
Các công ty sản xuất vaccine sẽ cố gắng thiết kế nhiều phiên bản khác để chống lại Omicron.
Tuy nhiên, chúng ta cần 6 đến 9 tháng nữa mới có kết quả.
Việc chúng ta có thể làm ngay bây giờ là tiêm vaccine đầy đủ, giữ sức khỏe thật tốt, tuân thủ 5K.
Đặc biệt, bài học từ việc xuất hiện biến thể.
Mới do virus đi qua người bị suy giảm miễn dịch đã thể hiện rất rõ mức độ nguy hiểm.
Vì vậy, chúng ta cần bảo vệ người cao tuổi, bị bệnh nền và suy giảm miễn dịch tốt hơn.
Đây cũng là bảo vệ cho xã hội nói chung.
Cách đơn giản nhất là hãy ưu tiên vaccine cho các trường hợp trên.
Nhiều người vẫn lo lắng không biết khi đi chợ hoặc mua hàng ở siêu thị.
Có bị lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thực phẩm hay không.
Bạn đọc tham khảo bài viết của bác sĩ Trần Bá Thoại để biết thêm các thông tin cần thiết.
SARS-CoV-2 lây lan thế nào?
Đường lây truyền chính của SARS-CoV-2 là hô hấp qua các giọt bắn.
Từ người nhiễm bệnh khi họ hắt hơi, ho, nói, cười.
Tuy nhiên, SARS-CoV-2 cũng có lây truyền qua tiếp xúc.
Với điều kiện virus phải đến được mũi, mắt, miệng là nơi có các thụ thể để bám vào.
Dù không loại trừ khả năng lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thức ăn hoặc đồ vật tiếp xúc.
Nhưng hiện tại không có bằng chứng nào về việc con người bị nhiễm virus qua sử dụng thực phẩm bị ô nhiễm.
Cũng như qua tiếp xúc với các đồ vật.
Hoặc bề mặt có virus. SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào ký chủ ra sao?
Muốn xâm nhập vào tế bào ký chủ, SARS-CoV-2 phải dùng các protein gai S.
Bám vào hai thụ thể ở màng tế bào là ACE2 và TMPRSS2.
Hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 này nằm rải rác nhiều nơi trên cơ thể con người.
Như mũi, mắt, miệng, tim, bàng quang, tuyến tụy, thận và não.
Nhưng chủ yếu tập trung ở niêm mạc mũi, kết mạc mắt và niêm mạc miệng.
Vì hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 của SARS-CoV-2 phân bố rất nhiều.
Ở các tế bào niêm mạc mũi nên các nhà khoa học cho rằng.
SARS-CoV-2 chủ yếu sử dụng mũi làm cổng vào.
SARS-CoV-2 tồn tại bao nhiêu lâu trên đồ vật, thức ăn?
Sự tồn tại của SARS-CoV-2 trong môi trường phụ thuộc vào một số yếu tố.
Như nhiệt độ, độ ẩm không khí, pH bề mặt.
SARS-CoV-2 không ổn định trên bề mặt khô.
Nó ngừng hoạt động từ vài giờ đến vài ngày.
Các thử nghiệm ở Hoa Kỳ cho thấy SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm đến 3 giờ dưới dạng khí dung.
Lên đến 4 giờ trên tấm đồng, 24 giờ trên bìa cứng và 2 đến 3 ngày trên thép không gỉ và nhựa.
Một nghiên cứu của Úc cho thấy SARS-CoV-2 có thể tồn tại đến 28 ngày ở 20 độ C.
Trên bề mặt khác nhau như thủy tinh, thép không gỉ và giấy.
Dữ liệu từ một nghiên cứu đã được công bố khác chỉ ra rằng.
Sars cov hai vẫn có thể lây nhiễm trên bề mặt.
Kim loại trong vài ngày, ngay cả nhiệt độ cao hơn 30 độ C.
Tuy nhiên, làm khô bề mặt trong vòng 1 giờ dẫn đến giảm đáng kể khả năng lây nhiễm giảm 100 lần.
Trong một bài báo chưa qua quy trình đánh giá khoa học.
Nhóm nhà nghiên cứu mô tả rằng trong các thử nghiệm phòng thí nghiệm với nồng độ virus cao.
Sars cov hai vẫn có thể lây nhiễm trên cá, gà và thịt lợn sau 3 tuần bảo quản ở 4 độ C.
Âm 20 độ C và âm 80 độ C.
Sars cov 2 khó lây nhiễm qua nông sản.
Thứ nhất, nông dân có PCR âm tính mới được cho phép ra đồng.
Dù PCR âm tính, nhưng những người này cũng phải mang khẩu trang, áo choàng.
Để phòng ngừa khả năng họ đang giai đoạn ủ bệnh, có mầm virus nhưng PCR còn âm tính.
Thứ hai, nếu nông dân có mở hoặc mang khẩu trang không đúng cách.
Thì lượng SARS-CoV-2 nếu có cũng không nhiều và không tồn tại lâu trên nông sản.
SARS-CoV-2 rất khó lây lan qua thực phẩm.
Trong hướng dẫn cho người tiêu dùng.
WHO, CDC, FDA đều nêu rõ rằng không có bằng chứng nào cho thấy con người bị mắc COVID-19 từ thực phẩm.
Các cơ quan này chỉ khuyến cáo mọi người rửa tay trước khi ăn.
Và các cơ sở kinh doanh thực phẩm cần bảo đảm các biện pháp vệ sinh.
USDA và FDA khẳng định sau khi xem xét hơn 100 triệu trường hợp mắc COVID-19.
Không thấy có bằng chứng dịch tễ học nào cho thấy thực phẩm hoặc bao bì thực phẩm.
Là nguồn lây nhiễm virus SARS-CoV sang người.
Từ tháng 9 năm
Ủy ban quốc tế và thông số kỹ thuật vi sinh vật đối với thực phẩm cũng đã kết luận.
Dù có hàng tỷ gói thực phẩm đã được tiếp xúc kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Nhưng không có bằng chứng cho thấy thực phẩm, bao bì thực phẩm là nguồn lây nhiễm virus.
Như vậy, lý thuyết cũng như thực tế đã cho thấy SARS-CoV-2 rất khó lây lan qua thực phẩm.
Kể cả thực phẩm bị nhiễm virus này.
Theo bác sĩ Trần Bá Thoại, SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua thực phẩm và vật tiếp xúc.
Tuy nhiên, để an toàn.
Người tiêu dùng nên tự bảo vệ mình tránh lây truyền của virus qua bề mặt và thực phẩm.
Bằng cách tuân thủ các quy tắc vệ sinh chung.
Thứ nhất, rửa tay thường xuyên và để tay xa mặt.
Thứ hai, rửa tay kỹ sau khi tiếp xúc với thực phẩm và bao bì.
Thứ ba, rửa sạch, đun sôi, hâm nóng thức ăn khi chế biến.